Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định phối hợp với công ty cổ phần Becamex Bình Định.
Đã tổ chức lễ khởi công xây dựng khu công nghiệp, đô thị và dịch vụ Becamex VSIP Bình Định.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Khu công nghiệp đô thị và dịch vụ Becamex VSIP Bình Định rộng hơn 1.400 ha.
Với tổng vốn đầu tư hơn 3.300 tỷ đồng, tập trung nhiều loại hình công nghiệp đa ngành nghề.
Các công trình dịch vụ, bảo đảm môi trường sản xuất, sinh sống, tiết kiệm chi phí.
Tối ưu hóa hiệu quả đầu tư sẽ thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Trước đó, đồng chí Trương Hòa Bình đã dự lễ khánh thành đường trục khu kinh tế Nhơn Hội, Bình Định.
Đến sân bay Phù Cát. Dự án được đầu tư hơn 1.800 tỷ đồng, là công trình giao thông trọng điểm.
Tạo động lực phát triển cho tỉnh Bình Định.
Đây cũng là công trình chào mừng Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Định lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020.